Ngày 7 tháng 10, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam chi nhánh Cần Thơ tổ chức chương trình lễ tôn vinh doanh nhân, doanh nghiệp tiêu biểu đồng bằng sông Cửu Long năm 2000.
Từ đề cử 198 doanh nhân doanh nghiệp trên tổng số 2.000 doanh nghiệp hội viên từ Ủy ban Nhân dân, sở ngành, hiệp hội doanh nghiệp của 13 tỉnh thành trong vùng.
VCCI Cần Thơ đã chọn ra 108 doanh nhân doanh nghiệp đạt các tiêu chí đề ra. Kết quả có 28 doanh nghiệp đạt danh hiệu doanh nghiệp tiêu biểu đồng bằng sông Cửu Long năm 2019.
Ba doanh nhân đạt danh hiệu Doanh nhân tiêu biểu đồng bằng sông Cửu Long năm 2019.
Đặc biệt, nhằm để đánh dấu chặng đường 10 năm 2009-2019 thực hiện chương trình này, VCCI đã dành tặng danh hiệu Cánh sếu vàng hành trình 10 năm một chặng đường 2009-2019 cho 27 doanh nghiệp xuất sắc nhất.